Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm tại Liên bang Nga, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã thăm chính thức Cộng hòa Belarus.
Tại Belarus, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ các nhà lãnh đạo cao nhất của Belarus.
Hội kiến Tổng thống, hội kiến Thủ tướng, hội đàm với Chủ tịch Thượng viện.
Tiếp các cựu chiến binh từng tham gia chiến đấu tại Việt Nam, gặp gỡ các đại diện.
Hội hữu nghị và giao lưu văn hóa với nước ngoài của Belarus và Hội hữu nghị Việt Nam Belarus.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các nhà lãnh đạo Belarus đã trao đổi sâu rộng.
Về quan hệ hợp tác song phương, đánh giá vai trò của Việt Nam và Cộng hòa Belarus.
Trong chiến lược đối thoại của nhau, những kết quả đạt được trong hợp tác song phương thời gian qua.
Từ đó tìm kiếm những phương thức hợp tác mới nhằm củng cố và tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Cộng hòa Belarus.
Các nhà lãnh đạo Belarus đều nhất trí rất cao việc cần thiết phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa.
Quan hệ song phương vì lợi ích thiết thực của nhân dân mỗi nước, đánh giá Việt Nam, Belarus.
Còn rất nhiều dư địa để mở rộng hợp tác hiệu quả hơn nữa, nhất là trên các lĩnh vực mà mỗi bên.
Đều có thế mạnh và nhu cầu, đồng thời khẳng định hai bên có đầy đủ cơ sở để thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Trong đó, trên nền tảng quan hệ chính trị tốt đẹp, với sự tin cậy rất cao, Việt Nam, Belarus.
Cần tập trung thúc đẩy quan hệ hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Các nhà lãnh đạo cũng thống nhất rất cao về việc cần tăng cường hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Trao đổi đoàn cấp cao, cấp ủy ban và các nhóm nghị sĩ hữu nghị giữa quốc hội hai nước.
Tiếp tục có cơ chế tham vấn, hợp tác chặt chẽ với nhau tại các diễn đàn đa phương.
Diễn đàn liên nghị viện của khu vực và quốc tế để ủng hộ các quan điểm mang lại lợi ích cho mỗi nước.
Và cho hòa bình, hữu nghị, phát triển của khu vực và thế giới.
Các buổi hội kiến, hội đàm cấp cao, phía bạn đều đánh giá chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam lần này.
Tạo ra một động lực lớn trong quan hệ hai nước.
Chuyến thăm chính thức đến Cộng hòa Belarus của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã kết thúc tốt đẹp.
Mở ra những kênh hợp tác mới trong tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là hai bên đã thúc đẩy hợp tác nghị viện một cách mạnh mẽ.